Nhằm đánh giá những thành tựu đạt được và biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong việc phát triển các dân tộc thiểu số, đề ra phương hướng nhiệm vụ trong giai đoạn tiếp theo.
Ubnd tp Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tp Hồ Chí Minh lần thứ ba năm 2000.
Bám sát mục tiêu, nhiệm vụ nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố, quyết tâm thư tại Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số.
Lần thứ hai năm 2014 và sự chỉ đạo của Trung ương từ năm 2014 đến năm hai nghìn mười.
Thành phố đã đạt được nhiều thành tựu trong thực hiện công tác dân tộc, chính sách dân tộc.
Đời sống đồng bào dân tộc thiểu số được cải thiện, nâng lên rõ rệt.
Đến nay đã có gần 16.900 doanh nghiệp của đồng bào các dân tộc đang sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn thành phố, chiếm khoảng 5% tổng số doanh nghiệp toàn thành phố.
Thông qua đại hội lần này, thành phố sẽ cử 41 đại biểu các dân tộc thiểu số.
Dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số toàn quốc lần thứ hai.